Ngày 15 tháng 1, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị tổng kết nhiệm vụ ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trao giấy chứng nhận sản phẩm OCOP năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Giá trị sản xuất nông lâm thủy sản năm 2019 của tỉnh Hải Dương ước đạt 17.859 tỷ đồng.
Giá trị sản phẩm thu hoạch trên 1 hectare đất trồng trọt và nuôi trồng thủy sản ước đạt trên 152 triệu đồng.
Tăng 3,3 triệu đồng so với năm 2018.
Phong trào xây dựng nông thôn mới tiếp tục được đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã trao giấy chứng nhận OCOP cho 13 sản phẩm đạt tiêu chuẩn từ 3 sao trở lên.
Trong đó 12 sản phẩm đạt 4 sao như gạo Bãi Rươi, rươi cáy Tứ Kỳ, cà rốt tươi của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Đức Chính.
Dơi cấp đông, cái cấp đông của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp An Thanh.
Các sản phẩm này được sử dụng nhãn hiệu OCOP, thứ hạng bao bì trên sản phẩm, chủ sở hữu sản phẩm được hưởng.